các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tra tấn. Nhắc đến đây, hẳn quý vị khán giả chưa thể quên câu chuyện thương tâm của một thiếu nữ trẻ người non dạ ở huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Bị lừa sang Myanmar với lời hứa việc nhẹ lương cao, đã phải trải qua chuỗi ngày đằng đẵng trong đau đớn, tuyệt vọng vì bị xâm hại liên tục.
Tháng 6 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự PC02 Công an tỉnh Cao Bằng đón một thiếu nữ sinh năm 20.
Quê huyện Bảo Lạc đến tố cáo những kẻ đã dắp tâm bán mình sang Myanmar.
Từ tố cáo này của thiếu nữ, phòng PC02 xây dựng chuyên án để bóc gỡ đường dây buôn người qua biên giới.
Và lột trần sự thật ghê rợn về cuộc sống nơi đất khách.
Gương mặt vẫn hẳn in nỗi ám ảnh, run sợ.
HTI, tên nạn nhân đã được thay đổi, dùng hết can đảm để kể lại chuỗi ngày mà với cô là đáng quên nhất cuộc đời.
Câu chuyện từng lúc đứt đoạn.
Các cán bộ phòng PC02 phải trấn an, động viên thiếu nữ bình tĩnh vì lời khai của cô sẽ là chìa khóa dẫn đến ổ nhóm buôn người mất nhân tính.
Theo lời kể của V, cuối tháng 2 năm 2023, thông qua mạng xã hội Facebook.
V thấy bài đăng tuyển nhân viên của một thanh niên tên Hoàng Văn Sơn, cùng chú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Hoàng Văn Sơn là bạn học trung học cơ sở với V.
Sau khi trao đổi, V đồng ý đi tỉnh Bắc Giang, nơi Hoàng Văn Sơn giới thiệu để làm phục vụ quán hát karaoke.
Khi dù đến nơi, V và hai cô gái khác được chủ quán là Nguyễn Thị Nguyệt Hòa, 26 tuổi, chú huyện Lạng Giang.
Rụ rỗ sang Myanmar làm việc với mức lương vài chục triệu đồng.
Hòa còn cam kết công việc bên Myanmar nhàn hạ, nếu làm được việc thì Tết sẽ được về.
Tin vào những lời có cánh trên của Hòa, về cùng hai cô gái trẻ làm cùng đã gật đầu đồng ý.
Sau một tuần di chuyển vất vả bằng nhiều phương tiện khác nhau, ngày 11 tháng 3 năm 2023, cả ba người đã chót lọt nhập cảnh sang Myanmar.
Từ đây chuỗi ngày sống vô cùng tủi nhục của ba cô gái trẻ bắt đầu.
Thiếu nữ sinh năm 2007 ngậm ngùi kể lể, việc nhẹ lương cao đâu chưa thấy.
Vừa sang đến nơi, cả ba cô gái trẻ đã bị các đối tượng ép buộc phải hành nghề buôn phấn bán hoa, mỗi ngày phải tiếp hàng chục lượt khách.
Nếu không làm sẽ bị hành hung, dọa nạt, bỏ.
Quá sợ hãi, các thiếu nữ bị mua bán thể xác mỗi ngày nhưng vẫn cắn răng chịu đựng, bị ép làm gái bán hoa suốt một tháng.
V được chuyển sang địa điểm khác để bán thân thể. Hai cô gái đi cùng từ Việt Nam sang bị chuyển đi đâu thì V không hay biết.
Một thời gian sau, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, phòng PC02 Công an tỉnh Cao Bằng và các tổ chức phi chính phủ đã giải cứu thành công V.
Và đưa thiếu nữ này về nước qua cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Sau khi nhận được đơn tố giác của V, phòng PC02 Công an tỉnh Cao Bằng tham mưu xác lập chuyên án mang bí số 623M.
Để đấu tranh làm rõ hành vi buôn người của các đối tượng.
Căn cứ và các tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 14 tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố bị can, tạm giữ hình sự, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 bị can.
Trong số 4 bị can bị khởi tố còn có bà chủ quán karaoke Nguyễn Thị Nguyệt Hòa.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra còn khởi tố Đồng Văn Mạnh, 28 tuổi, chú Bắc Giang, Hoàng Văn Sơn, 18 tuổi và Nhàn Văn Dũng cùng chú tỉnh Cao Bằng.
Trong quá trình đấu tranh với các đối tượng, chi tiết của vụ án mới dần được hé lộ.
Tháng 8 năm 2022, vợ chồng Hòa Mạnh thuê lại quán karaoke tại xã Tân Hưng, huyện Lạng Giang để kinh doanh.
Sau khi hoạt động khoảng một tháng thì bị dừng hoạt động.
Dù đóng quán karaoke nhưng Hòa vẫn tuyển nhân viên nữ.
Đi phục vụ các quán karaoke trong huyện.
Sơn và Dũng lúc này làm thuê cho Hòa, hàng ngày đưa đón nhân viên nữ đến phục vụ các quán hát.
Tháng 2 năm 2023, Hòa quen biết với một người phụ nữ có tên tài khoản Facebook là Mel, không rõ địa chỉ lai lịch.
Quá trình nói chuyện, Mel nói với Hòa là tìm phụ nữ trẻ tuổi đưa sang Myanmar cho Mel để làm nhân viên phục vụ quán hát, lương tháng 30 đến 40 triệu đồng một người một tháng.
Mel nhấn mạnh thêm, nếu Hòa tìm được.
Đưa sang Myanmar thì sẽ được nhận mỗi người 5% tiền thu nhập của người phụ nữ được đưa sang.
Sau đó, Hòa chỉ đạo Sơn, Dũng đăng bài tuyển nhân viên nữ về cho Hòa để đưa ra nước ngoài làm.
Hòa thỏa thuận tiền trả công tuyển mộ và đưa ra nước ngoài thành công sẽ được Hòa trả công với số tiền 15 triệu đồng một phụ nữ.
Sau khi tuyển được người, Hòa chỉ đạo Dũng, Sơn đưa người ra Nghệ An và Quảng Trị rồi chuyển giao cho người khác để đưa sang Myanmar.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã đưa chót lọt 4 người sang Myanmar.
Sau khi đưa được người thứ tư sang Myanmar, Hòa khai đã gọi điện thoại đòi tiền meo nhưng không được.
Là điều tra viên trực tiếp thụ lý vụ án, Thiếu tá Phùng Xuân Trường, phòng PC02 Công an tỉnh Cao Bằng nhận định.
Bị can Hòa thường xuyên khai báo quanh co chối tội, thay đổi lời khai.
vị thiếu tá thông tin đối tượng hòa phùng xuân trường phòng pc hai công an tỉnh cao bằng nhận định
Việc bàn bạc thỏa thuận đưa các phụ nữ Việt Nam sang Myanmar cho người tên Meo để hưởng lợi tiền.
Mà chỉ nhận giới thiệu cho các bị hại đi làm để kiếm tiền trả nợ cho Hòa.
Tuy nhiên, bằng các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra nhận định.
Việc thay đổi lời khai của Hòa là không có căn cứ.
Còn Thượng tá Ma Vĩnh Long, trưởng phòng PC02 khẳng định Nguyễn Thị Nguyệt Hòa là chủ mưu cầm đầu.
Có nhiệm vụ móc nối để định giá việc được trả bao nhiêu tiền.
Sau đó móc nối với các đối tượng đưa các bị hại sang Myanmar để bán.
Thượng tá Ma Vĩnh Long Đối chia sẻ với chuyên án này, thành công lớn nhất của công an là giải cứu được nạn nhân.
Để giải cứu nạn nhân này, lực lượng chức năng phải trải qua rất nhiều khó khăn.
Thường phải đi xe máy, đi bộ qua các đường đèo từ Myanmar về Việt Nam.
Quá trình giải cứu phải mất hơn 10 ngày, đi qua khu vực tam giác vàng rất nguy hiểm.
Có các đối tượng rất manh động, liều lĩnh.
Hiện nay chuyên án đã hoàn tất điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố các đối tượng về hành vi mua bán người dưới tuổi vị thành niên.
Riêng đối tượng Mèo do không có thông tin cụ thể về nhân thân.
Nên cơ quan điều tra không đủ căn cứ để xử lý trong vụ án này.
Trước cạm bẫy việc nhẹ lương cao ngày càng gia tăng gây hoang mang dư luận.
Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn nhấn mạnh.
Phải chặt đứt đường dây dùng chiêu việc nhẹ lương cao.
Không để tiếp tục rụ rỗ, lôi kéo thanh thiếu niên ra nước ngoài lao động cưỡng bức.
Bất hợp pháp trong các sòng bạc mại dâm.
Cụ thể, chiều 18 tháng 3, nêu câu hỏi chất vấn Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Nhiều đại diện đề nghị Bộ trưởng có giải pháp cho tình trạng người lao động.
Chủ yếu là giới trẻ bị lừa đi lao động cưỡng bức ở nước ngoài.
Với khẩu hiệu việc nhẹ lương cao.
Nhưng thực ra làm việc trong các sòng bạc bất hợp pháp, cơ sở mại dâm.
Đại biểu Đinh Thị Ngọc Dung.
Đoàn Hải Dương nêu, đề nghị Bộ trưởng cho biết giải pháp để phát hiện, hỗ trợ người dân.
Cũng theo đó, đại biểu Nguyễn Thị Xuân đoàn Đắk Lắk cho biết.
Hiện nay, việc gia tăng số lượng công dân Việt Nam bị lừa đảo đi làm việc nhẹ lương cao.
Bị cưỡng bức lao động tại một số nước trong khu vực Đông Nam Á.
đã kéo theo nhiều hệ lụy phức tạp và đặt ra nhiều thách thức.
Trong công tác bảo hộ công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Đại biểu Xuân chất vấn, đề nghị Bộ trưởng cho biết thêm.
Ngoài các giải pháp trong báo cáo của Bộ.
Có những giải pháp mang tính chiến lược như thế nào?
Để giải quyết căn cơ tình trạng này trong thời gian tới.
Hồi đáp các đại biểu, Bộ trưởng Ngoại giao cho biết.
Tình trạng rụ rỗ lừa đảo cưỡng bức lao động diễn ra chủ yếu từ 2020 đến nay là vấn đề phức tạp.
Bộ đã phối hợp với nhiều cơ quan đơn vị tổ chức giải cứu và đưa nhiều người về nước.
Tới đây, cần tiếp tục phối hợp với các bộ, ngành tăng cường tuyên truyền.
Cảnh báo người dân, hỗ trợ cung cấp thông tin để các cơ quan chức năng xử lý nghiêm.
Các đường dây đưa người ra nước ngoài làm việc trái pháp luật.
Bộ trưởng Ngoại giao cũng dẫn chứng vụ việc tại Philippines mới đây.
Ủy ban chống tội phạm của nước bạn phát hiện 800 người.
Trong đó có mấy chục người Việt Nam tham gia sòng bạc và buôn bán tiền điện tử cũng phải xử lý.
Bộ trưởng nhấn mạnh, phải chặt đứt đường dây này, không để tiếp tục dụ dỗ, lôi kéo thanh thiếu niên.
Bên cạnh đó, theo ông Sơn, cần chủ động hợp tác với các nước trong khu vực.
Để tìm giải pháp chung trong đấu tranh.
Ngăn chặn loại tội phạm này, thúc đẩy quá trình hợp tác lao động.
Di cư hợp pháp có tổ chức, ngăn chặn di cư bất hợp pháp.
Đồng thời tiếp tục triển khai các công tác bảo hộ công dân, hỗ trợ đưa về nước.
Hợp tác chặt chẽ với các nước sở tại để giải cứu công dân là nạn nhân của nạn buôn người, cưỡng bức lao động.
Về quy trình xử lý trong bảo hộ công dân, Bộ trưởng Ngoại giao nhìn nhận.
Vừa qua, đặt ra các vấn đề quan trọng về việc xác lập cơ chế.
Để xử lý khủng hoảng trong vấn đề di cư xuyên biên giới, tội phạm.
Bộ Ngoại giao đã thành lập ban chỉ đạo xử lý khủng hoảng.
Khi có sự cố xảy ra thì có phương án xử lý phù hợp kịp thời.
Bộ trưởng nhấn mạnh, thế giới còn tiếp tục xảy ra và di cư sẽ còn tiếp diễn.
Cơ quan chức năng cũng đang lập ban chỉ đạo xử lý khủng hoảng.
Xây dựng quy trình cụ thể, tới đây trình Phó Thủ tướng.
Từ các bài học xử lý khủng hoảng thời gian qua.
Để rút thành quy trình cụ thể để xử lý chủ động hơn.
Trong thời gian tới.
Với hy vọng ấp ủ đổi đời bằng việc tìm kiếm việc nhẹ lương cao.
Đã có không ít người phải đánh đổi cả thanh xuân tuổi trẻ.
Rời xa gia đình, để rồi tiền đâu chưa thấy, chỉ thấy đau thương, tủi nhục.
Thậm chí đã có người phải bỏ mạng nơi đất khách quê người.
Hy vọng thông qua những sự việc đau lòng trước đó.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, không tin theo những lời hứa hẹn.
Rụ rỗ xuất nhập cảnh trái phép.
Khi có nhu cầu đi lao động theo hợp đồng ở nước ngoài.
Thì người dân cần tìm hiểu kỹ, liên hệ với chính quyền địa phương.
Hoặc cơ quan chức năng để được tư vấn hỗ trợ.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.